Ấn phẩm tuần báo đầu tiên của làng báo chí cách mạng nước nhà, ra số đầu 12 tháng 2 năm 1989, 12 tháng 2 năm 2000.
Tính đến nay, đã có hơn 1.560 số báo đến tay bạn đọc, với số lượng phát hành gần 100.000 tờ một kỳ.
Mỗi số báo mang một màu sắc, một hơi thở riêng, nhưng luôn được bạn đọc yêu mến, đón đợi bởi dấu ấn bản sắc riêng của ấn phẩm.
Được xác lập bởi các chuyên mục, vấn đề, cách thức truyền tải và nhất là sự tâm huyết đến từng câu chữ của những người làm báo nhân dân cuối tuần.
Mươi năm qua, Nhân dân cuối tuần luôn cố gắng nắm bắt chính xác những đòi hỏi từ cuộc sống, bám sát những vấn đề mới của báo chí hiện đại.
Qua đó điều chỉnh, cải tiến, làm mới các trang mục, đáp ứng tốt nhất nhu cầu ngày càng cao của bạn đọc.
Tháng 2 năm 1951.
Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ hai của Đảng tổ chức tại xã Kim Bình, Chiêm Hóa, Tuyên Quang.
Đã ra nghị quyết xuất bản tờ báo lấy tên là Báo Nhân dân, cơ quan trung ương của Đảng.
Ngày 11 tháng 3 năm 1951, báo Nhân dân ra số đầu tại bản Khuôn Nhà, xã Quy Kỳ, an toàn khu Định Hóa, Thái Nguyên.
Tiếp nối truyền thống của các tờ báo tiền thân như Thanh Niên, Tranh Đấu, Dân Chúng, Cờ Giải Phóng, Sự Thật.
Từ đó, ngày 11 tháng 3 hàng năm là ngày truyền thống của báo Nhân dân.
Trải qua lịch sử 68 năm hình thành và phát triển, báo Nhân dân dần phát triển thành một cơ quan báo chí đa phương tiện.
Với rất nhiều loại hình báo chí, gồm báo Nhân dân hàng ngày, báo Nhân dân cuối tuần, báo Nhân dân hàng tháng.
Báo Nhân dân điện tử, Thời nay và Truyền hình Nhân dân.
Trong dòng chảy lịch sử phát triển của báo Đảng.
Nhân dân cuối tuần trong 30 năm hình thành và phát triển đã tạo được một thương hiệu riêng với hướng đi và cách làm đặc biệt.
Năm 1989, 3 năm sau khi Việt Nam tiến hành công cuộc đổi mới, nhiều sự thay đổi được đặt ra trên các mặt của đời sống xã hội.
Trong đó có nhu cầu đổi mới báo chí nước nhà và đòi hỏi này chính là thách thức cho những người làm báo Đảng thời điểm đó.
Tuy nhiên, đây lại là thách thức cống hiến, thách thức đổi mới, thách thức tạo nên một nốt thăng quan trọng.
Trong lịch sử hình thành và phát triển của báo Nhân dân.
Nhân Dân Chủ nhật nó có cái tiền thân của nó không phải là một cái tờ Nhân Dân riêng.
Mà trước kia ta có một cái trang Chủ nhật trong báo Nhân Dân ngày.
Nhưng mà thấy cái đó nó không đáp ứng được cái yêu cầu của cái phát triển.
Cho nên là phải có một cái ấn phẩm mới từ cái chỗ hai trang ở trên cái tờ báo lớn là trang Chủ nhật.
Nó chuyển sang cái tờ báo đó gọi là tờ Nhân dân Chủ nhật. Thì cái việc báo Nhân dân Chủ nhật ra đời đó nó đánh dấu một cái bước phát triển mới.
Tức là báo Nhân Dân không chỉ thể hiện tờ báo hàng ngày mà còn có một cái ấn phẩm là hàng tuần.
Tuần báo đầu tiên của báo chí cách mạng Việt Nam, báo Nhân dân Chủ nhật chính thức ra mắt.
Vào ngày 12 tháng 2 năm 1989, theo quyết định số 80 ngày 24 tháng 12 năm 1988 của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Báo Nhân dân Chủ nhật có nhiệm vụ bằng nội dung và hình thức phong phú, sinh động, mở rộng thông tin.
Trao đổi ý kiến, hướng dẫn dư luận đối với những vấn đề trong cuộc sống mà quần chúng quan tâm.
Góp phần thúc đẩy sự nghiệp đổi mới trên các lĩnh vực.
Với ý tưởng ban đầu là đăng tải những bài viết có vấn đề, có hơi thở cuộc sống, có ngẫm nghĩ với lối viết nhẹ nhàng.
Báo Nhân dân Chủ nhật đã từng bước trưởng thành và có những đóng góp xứng đáng trong sự nghiệp phát triển của báo Nhân dân nói riêng.
Và báo chí cách mạng nói chung.
Thực hiện chủ trương đổi mới công tác thông tin tuyên truyền trong tình hình mới.
Ngày 3 tháng 4 năm 1994, Ban biên tập Báo Nhân dân đã có tờ trình Ban Bí thư Trung ương Đảng về định hướng phát triển của các ấn phẩm.
Ngày 14 tháng 7 năm 1994, Ban Bí thư ra quyết định về chức năng, nhiệm vụ của báo Nhân dân.
Và thông báo kết luận về việc đổi mới, nâng cao chất lượng báo Nhân dân.
Nhằm đáp ứng thông tin đa dạng và nhiều chiều, kịp thời trên tờ báo chính trị xã hội được xuất bản hàng ngày trong phạm vi cả nước.
Theo chủ trương này, báo Nhân dân Chủ nhật được đổi tên thành báo Nhân dân cuối tuần.
Ngày 5 tháng 2 năm 1995, số đầu của báo Nhân dân cuối tuần ra mắt độc giả, đánh dấu cột mốc mới trong quá trình hình thành và phát triển của tờ tuần báo của báo Nhân dân.
từ thế hệ những người làm báo nhân dân của báo nhân dân
Dân cuối tuần đầu tiên với nhiều cây bút tên tuổi của làng báo nước nhà như Hồng Hà, Thép Mới, Hà Đăng, Hữu Thọ, Trần Kiên.
Đã góp phần định hình một ấn phẩm có sắc thái riêng, được bạn đọc yêu mến.
Có những cây bút như cố nhà báo Hữu Thọ đã giữ chuyên mục trên Nhân Dân cuối tuần hàng chục năm cho tới những ngày cuối cùng của cuộc đời.
Chúng tôi cũng đánh giá rất cao cái tâm huyết của các nhà báo trong rất nhiều thế hệ.
Cùng với lại ban lãnh đạo để thực hiện tốt.
Mỗi một cái số báo ra thì chúng tôi đều có bàn nhau một cách kỹ lưỡng và thực hiện được cái điều ấy như thế nào.
Thì có thể nói rằng là từ các cái cây bút lớn tuổi cho đến những các em trẻ đều rất là nhiệt tình và nghiêm túc thực hiện cái nhiệm vụ chính trị.
Năm 1996, 10 năm sau khi đất nước ta thực hiện đường lối đổi mới.
Thực tế đòi hỏi nhu cầu rất cao.
Rất mới trên nhiều lĩnh vực, đặc biệt báo chí và truyền thông.
Được sự đồng ý của Bộ Chính trị, Ban Bí thư khóa 8, Ban biên tập Báo Nhân dân làm đề án đổi mới cải tiến toàn diện các ấn phẩm của Báo Nhân dân.
Tại một cái hội nghị trung ương lần thứ hai khóa.
Thì Bộ Chính trị đã trình ra Trung ương, Ban Chấp hành Trung ương.
Một cái chủ trương mà trên cơ sở đề án của ban biên tập báo Nhân Dân trình lên.
Một là quyết định cho phép báo Nhân Dân từ.

Năm 1997.
Dưới một cái măng sét mới.
Đó là nhân dân cơ quan trung ương của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tiếng nói của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Đấy là một bước ngoặt rất quan trọng của tờ báo Hàng Ngày.
Tờ cái chủ trương thứ hai là đồng ý cùng với việc ra 8 trang đó.
Thì cho thêm.
Xuất bản cái ấn phẩm Nhân dân hàng tháng.
Chuẩn bị cho một năm tiếp theo.
Thì ra nhân dân điện tử tiếng Việt.
Và một năm tiếp theo sau đó.
Là gia nhập vào điện tử tiếng Anh.
Và một cái chủ trương thứ ba của Bộ Chính trị cho phép.
Là cùng với việc.
Ra các ấn bản trên.
Thì cải tiến đổi mới toàn diện.
Cái tờ Nhân dân Chủ nhật trước đó.
Sau này gọi là tờ Nhân Dân Cuối Tuần.
Báo Nhân dân cuối tuần đặt vấn đề cải tiến nội dung làm trọng tâm.
Cải tiến về hình thức và nhân lực chủ chốt cho các trang báo của Nhân Dân Cuối Tuần thời điểm đó.
Như Hải Đường.
Lê Quang Trang.
Lê Mạnh Tuấn.
Tất cả đã cùng chung sức cộng hưởng.
Tạo nên một nhân dân cuối tuần bản sắc.
Đến bây giờ tôi vẫn thấy rằng.
Sống và làm việc những ngày ấy tuy căng thẳng.
Tuy tất bật.
Để lại một dấu ấn tích cực.
Trải qua 30 năm.
Nhiều chuyên mục mang tính truyền thống của tờ báo.
Như Chuyện quản lý và Diễn đàn.
Bàn góp sự đời.
Chuyên trang văn nghệ.
Nhiều chuyên mục mới.
Như trò chuyện cuối tuần.
Sự kiện và bình luận.
Luôn bám sát hơi thở của cuộc sống.
Với những vấn đề thời sự được phân tích.
Thông qua lăng kính.
Bình luận nhiều chiều.
Nhiều bài báo.
Vệt bài đăng trên Nhân Dân cuối tuần.
Được tiếng vang.
Gây hiệu ứng lớn trong xã hội.
Đó cũng là hành trình định hình nhiều cây bút tên tuổi.
Có thương hiệu trong làng báo nước nhà.
Cùng chung sức.
Tạo nên một thương hiệu bề thế cho nhân dân cuối tuần.
Giống như một đội bóng thì có những cầu thủ nổi tiếng.
Giống như một dàn nhạc có những ngôi sao.
Thì cái tờ báo của chúng ta nó cũng phải có ngôi sao.
Đó là những cây viết nổi tiếng.
Có thể nói những nhà văn, nhà thơ hàng đầu của đất nước.
Đã tham gia trực tiếp viết bài Nhân Dân Cuối Tuần.
Có những cái bài phóng sự đi sát đời sống.
Có lẽ cái từ phóng sự đời sống nó hình thành từ đây.
Có nhiều phóng viên như là anh Đỗ Quảng lúc đó.
Là một cây viết phóng sự có hạng đấy.
Vì vậy là tuy mới ra đời những năm đó.
Thì báo Nhân Dân cuối tuần đã hình thành, đã định hình.
Và sau đó thì có thể nói đây cũng là một cái ngòi nổ.
Châm ngòi nổ cho một cái sự phát triển.
Trăm hoa đua nở của hàng loạt tờ báo.
Mươi năm không phải là chặng đường quá dài đối với một ấn phẩm của báo Đảng.
Nhưng cũng không phải là ngắn.
Trong chặng đường gần 1/3 thế kỷ.
Nhân dân cuối tuần bên cạnh việc luôn kiên định với tôn chỉ của báo Đảng.
Vẫn không ngừng sáng tạo, cải tiến nội dung, hình thức, phương thức tuyên truyền.
Tiếp nối truyền thống của các thế hệ đi trước.
Các cây bút của Nhân dân cuối tuần cũng đã ghi dấu nỗ lực của họ bằng các giải thưởng.
Đặc biệt là giải báo chí quốc gia.
Các quyết định khen thưởng tập thể và điển hình tiên tiến xuất sắc.
Nhiều loạt bài tuyên truyền được bạn đọc và dư luận xã hội đánh giá cao.
Nhân dịp kỷ niệm 25 năm.
Báo đã vinh dự được nhận huân chương lao động hạng ba do Chủ tịch nước trao tặng.
Bên cạnh hoạt động chuyên môn.
Ấn phẩm cuối tuần đã mở rộng hoạt động.
Tổ chức các cuộc tọa đàm, hội thảo nghiệp vụ.
Bàn sâu về nhiều vấn đề mà thực tế cuộc sống đang đặt ra.
Qua đó, khẳng định và góp phần tạo nên diện mạo mới cho ấn phẩm Nhân dân cuối tuần.
Là tòa soạn ít người.
Nhân dân cuối tuần luôn chú trọng việc kết nối.
Tạo dựng đội ngũ cộng tác viên đông đảo, thân thiết.
Là những cây bút có thẩm quyền trên nhiều lĩnh vực.
Cùng chung tay xây dựng ấn phẩm.
Ở đây rõ ràng là tờ báo chấp nhận cái mới đúng nghĩa của nó.
Còn cái lạ mà nó không trở thành cái mới chắc là không được chấp nhận.
Sân chơi này cũng đòi hỏi là.
Bất cứ người có tuổi hoặc còn trẻ.
Thì phải có bản lĩnh sống và bản lĩnh văn hóa.
Trong 30 năm đó.
Thì những cái tên tuổi lớn của văn chương Việt Nam.
Đều xuất hiện ở Nhân Dân Cuối Tuần.
Và cho đến thời điểm hiện nay.
Thì những cái cây bút trẻ đang tạo ra được cái dấu ấn.
Tạo ra được cái niềm hy vọng đối với văn chương đương đại.
Thì cũng vẫn đang xuất hiện trên nhân cuối tuần.
Điều đó nó cho thấy rằng là Nhân dân Cuối Tuần.
Đang tạo ra được một cái sức hút đối với người viết.
Điều đáng nói là.
Nhân dân cuối tuần luôn có những độc giả trung thành ở mọi tầng lớp.
Họ yêu nhân dân cuối tuần.
Bởi tất cả những gì mà tờ báo này đã và đang có.
Và luôn đồng hành đón đợi vào mỗi thứ năm hàng tuần.
Đối với tôi thì Nhân dân cuối tuần.
Đã mang đến cho tôi rất nhiều những cái điều thú vị.
Bên cạnh những cái thông tin nóng hổi của đời sống xã hội.
Thì những cái bài viết, những cái bình luận chuyên sâu.
Cũng đã mang đến cho chúng tôi rất nhiều những cái góc nhìn đa chiều.
Tiếp tục những chặng đường đổi mới sau này.
Ban biên tập báo Nhân dân và những người làm báo Nhân dân cuối tuần.
Luôn có những bước cải tiến trên cơ sở kế thừa những truyền thống, giá trị đã đạt được.
Khẳng định bản lĩnh vững vàng, đáp ứng sự trông đợi, lòng tin của bạn đọc cả nước.
Trong lộ trình cấu trúc lại hệ thống các ấn phẩm.
Để xây dựng báo Nhân dân thành một cơ quan truyền thông đa phương tiện.
Ban biên tập báo Nhân dân chủ trương tiếp tục đổi mới.
Và nâng cao chất lượng tờ Nhân Dân cuối tuần.
Tuy nhiên, để đổi mới một tờ báo tuần đã có bề dày 30 năm.
Trong bối cảnh hiện tại quả là một thách thức rất lớn.
Nhưng tôi nghĩ sau 30 năm phát triển.
Với sự nỗ lực của các thế hệ người làm báo nhân dân.
Nhân dân cuối tuần đã tạo dựng được bản sắc và đặc trưng riêng.
Đó chính là bệ phóng vững chắc và mạnh mẽ để Nhân dân Cuối Tuần tiếp tục đổi mới.
Nâng cao chất lượng.
Mặt khác, trong cơn lốc thông tin hiện nay.
Người đọc bị cuốn đi.
Bị xô dạt bởi nhiều luồng thông tin nhanh nhạy và đa chiều.
Trên các loại hình báo chí.
Thì nhân dân cuối tuần chính là một khoảng lặng lý tưởng.
Để người ta tĩnh tâm nhìn lại kỹ hơn.
Cảm xúc lắng đọng hơn về một vấn đề nào đó.
Và tôi nghĩ đó chính là cơ hội của Nhân dân Cuối Tuần.
Nhân Dân Cuối Tuần phải xây dựng đội ngũ biên tập viên và phóng viên.
Thực sự tinh nghệ làm tuần báo.
Họ vừa là những nhà thiết kế và tổ chức thực hiện chương trình.
Vừa là những cây bút có thương hiệu mang phong cách của Nhân Dân Cuối Tuần.
Sự chỉ đạo của đồng chí tổng biên tập và ban biên tập báo Nhân dân.
Đã xây dựng đề án đổi mới nhân dân cuối tuần.
Một cách toàn diện cả về nội dung và về phong cách.
Các chuyên trang chuyên mục các lĩnh vực đều phải đổi mới.
Thông qua các chuyên trang chuyên mục lĩnh vực mới.
Để chúng tôi tạo ra một cái dấu ấn mới.
Sự khác biệt trong phương cách tuyên truyền.
Về văn hóa văn học nghệ thuật.
Trong dòng chảy thời gian.
Đội ngũ những người làm báo Nhân dân cuối tuần qua nhiều thế hệ.
Đều đã và đang nỗ lực cống hiến cho những số báo cuối tuần.
Họ chính là cầu nối giữa độc giả và tờ báo.
Là những viên gạch xây lên những khát vọng của đổi mới hôm nay.
Đổi mới nói gì thì nói.
Nhưng mà nó vẫn theo đúng cái đường lối của Đảng.
Đường lối chính trị của Đảng và cái chức năng của tờ báo Đảng.
Tính toán cái nguồn lực của mình.
Cố gắng làm sao duy trì và phát triển về chất.
Phải có khuôn mặt nhân dân cuối tuần một cách đĩnh đạc.
Nhưng mà phải thoáng hơn, nhẹ nhàng hơn và hấp dẫn hơn.
Những thế hệ tiếp theo.
Cái trách nhiệm rất lớn là phải kế tục được cái truyền thống đó.
Và một trong những nhiệm vụ rất quan trọng và thường xuyên của ấn phẩm cuối tuần.
Là phải liên tục đổi mới, đổi mới không ngừng.
Sáng tạo trong khuôn khổ bài bản hoặc ngược lại.
Bài bản, một cách sáng tạo.
Ở dấu mốc tuổi 30 của ấn phẩm.
Những người làm báo Nhân Dân cuối tuần có quyền tự hào.
Vì những thành quả mà các thế hệ đã tiếp nối.
Cùng tạo dựng và tôn bồi.
Dẫu rất nhiều thử thách, khó khăn đang đặt ra phía trước.
Tin rằng những thành tiệu ấy sẽ là bệ đỡ.
Cho những người trẻ hôm nay tiếp tục nuôi bền.
và làm giàu thêm các giá trị.
Tiếp tục viết lên những dấu ấn vẻ vang.
Cho những trang báo hôm nay và mai sau.